Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị triển khai công tác tuyển sinh.
Trong Công an Nhân dân năm 2022, trong đó có công tác tổng kết đánh giá công tác tuyển sinh năm 2021.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tiếp.
Tại hội trường Bộ Công an và trực tuyến tại công an 63 tỉnh thành phố và các trường Công an Nhân dân.
Báo cáo tổng kết công tác tuyển sinh trong Công an Nhân dân năm 2021 chỉ rõ, các trường Công an Nhân dân.
Và công an các đơn vị địa phương đã luôn bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an tập trung triển khai thực hiện nhiệm vụ công tác tuyển sinh của lực lượng công an nhân dân.
Đạt nhiều kết quả quan trọng. Về cơ bản đã triển khai và hoàn thành các chỉ tiêu được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận.
Biểu dương những kết quả thành tích trong công tác tuyển sinh của Cục Đào tạo, các học viện, nhà trường.
Và công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong năm 2023.
Để tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục đào tạo nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới và xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030. Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tổ chức thực hiện tốt 5 nhóm nhiệm vụ công tác trọng tâm, trong đó nhấn mạnh việc tiếp tục quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng, Chính phủ, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân, sát với lộ trình đổi mới của hệ thống giáo dục quốc dân.
Gắn với yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong giai đoạn mới.
Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức họp ban chỉ đạo thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy.
Tuyển mới trong Công an Nhân dân năm hai nghìn hai mươi ba.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo, chủ trì hội nghị.
Theo đề án số 04 và kế hoạch số 15 của Bộ Công an về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy.
Tuyển mới trong Công an Nhân dân năm 2022, Cục Đào tạo Bộ Công an là cơ quan thường trực đề án đã tham mưu đề xuất.
Phân công trách nhiệm cho từng thành viên ban chỉ đạo, đề xuất phê duyệt cấu trúc đề thi, nội dung đề thi.
Đơn vị soạn thảo đề thi.
Và danh mục nội dung thi, xây dựng dự thảo quy chế tổ chức kỳ thi của bộ.
Với tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm, các thành viên ban chỉ đạo đã đóng góp nhiều ý kiến xung quanh dự thảo quy chế tổ chức kỳ thi.
Đồng thời thẳng thắn nêu những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện nhiệm vụ và đề xuất hướng khắc phục.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh tuyển sinh là khâu đầu tiên của toàn bộ quá trình đào tạo.
Và là một trong những nhiệm vụ rất quan trọng quyết định chất lượng đào tạo. Trong Công an Nhân dân tuyển sinh.
Đồng thời cũng là tuyển dụng với nhiệm vụ lựa chọn những học sinh có đủ điều kiện tiêu chuẩn vào đào tạo tại các trường Công an Nhân dân.
Góp phần bổ sung nhân lực và nâng cao trình độ cho đội ngũ cán bộ, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các thành viên ban chỉ đạo đề án tập trung thực hiện các nhiệm vụ được phân công.
Thường xuyên trao đổi thông tin với thường trực ban chỉ đạo để kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Cục Đào tạo tập hợp nghiên cứu, đánh giá các ý kiến thành viên nêu tại cuộc họp, khẩn trương.
Liên hệ với cơ sở ra đề thi để xây dựng đề thi, hoàn thiện đề thi minh họa, công bố theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các trường Công an Nhân dân chủ động rà soát cơ sở vật chất, điều kiện đảm bảo để tổ chức kỳ thi.
Trong đó chú trọng vấn đề chống tiêu cực trong công tác tuyển sinh.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp bà Amanda Milling.
Quốc vụ Khanh phụ trách khu vực châu Á, Bộ Ngoại giao và Phát triển Vương quốc Anh.
Chúc mừng bà Amanda Milling đã phối hợp tổ chức thành công đối thoại chiến lược Việt Nam Vương quốc Anh lần thứ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định chính phủ Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Vương quốc Anh.
Luôn coi Vương quốc Anh là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Việt Nam ủng hộ Vương quốc Anh gia tăng gắn kết lợi ích ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN trên tất cả các lĩnh vực.
Thứ trưởng Lương Tam Quang bày tỏ vui mừng trước các bước phát triển quan hệ giữa các cơ quan thực thi pháp luật Anh và Bộ Công an Việt Nam thời gian qua trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Một số lĩnh vực hợp tác đi vào chiều sâu như phòng chống mua bán người, đưa người di cư trái phép, quản lý xuất nhập cảnh, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, hợp tác đào tạo nâng cao năng lực.
Cụ thể, về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, hai bên đã tiếp tục triển khai hiệu quả Hiệp định tương trợ tư pháp, bản ghi nhớ về các vấn đề di cư và bản ghi nhớ hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là chia sẻ thông tin phòng chống khủng bố, tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao, an ninh mạng, nhập cư bất hợp pháp và mua bán người.
Về hợp tác phòng chống mua bán người và đưa người di cư trái phép, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh đây là một trong những trọng tâm hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh thời gian qua.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp, bà Amanda Milling khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh với Bộ Công an Việt Nam.
Coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước theo hướng ngày càng hiệu quả, thiết thực hơn trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm, tương xứng với tiềm năng hợp tác, phù hợp với nguyện vọng của nhân dân hai quốc gia.
Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại cần tăng cường công tác thanh tra kiểm tra việc quản lý sử dụng đất công trình, nhà ở trụ sở, nhà làm việc của công an các đơn vị địa phương.
Tham mưu đề xuất hướng xử lý dứt điểm đối với các tồn tại vướng mắc liên quan đến công tác quản lý sử dụng đất an ninh.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại buổi làm việc với Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an về một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm nay vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thời gian qua, Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại đã tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an nhiều chủ trương định hướng quan trọng trong công tác quản lý xây dựng, doanh trại, nhà và đất, từng bước củng cố hệ thống cơ sở pháp lý cho hoạt động xây dựng, hoạt động quản lý doanh trại trong lực lượng công an nhân dân.
Trên cơ sở thực hiện nghị quyết công tác năm 2022, Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại đã tập trung thực hiện các nhiệm vụ cụ thể về xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, công tác thẩm định thủ tục đầu tư xây dựng, quản lý chất lượng công trình, quyết toán dự án công trình hoàn thành, quản lý sử dụng doanh trại, nhà và đất, triển khai các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của Bộ Công an.
trên cơ sở thực hiện nghị quyết công tác năm hai nghìn hai mươi hai cục quản lý xây dựng và doanh trại đã tập trung thực hiện các nhiệm vụ cụ thể về xây dựng quản lý sử dụng doanh trại nhà và đất triển khai các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của bộ công an
cục quản lý xây dựng và doanh trại đã tập trung thực hiện các nhiệm vụ cụ thể về xây dựng quản lý sử dụng doanh trại nhà và đất triển khai các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của bộ công an
trên cơ sở thực hiện nghị quyết công tác năm hai nghìn hai mươi hai cục quản lý xây dựng và doanh trại đã tập trung thực hiện các nhiệm vụ cụ thể về xây dựng quản lý sử dụng doanh trại nhà và đất triển khai các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của bộ công an